Xin kính chào và mời quý vị và các bạn điểm qua một số tin tức đáng chú ý.
Vào lúc rạng sáng ngày hôm nay, một đám cháy bùng lên tại căn nhà trong hẻm ở quận 4 tp hcm.
Làm một bé gái 8 tuổi tử vong và 5 xe máy cùng nhiều tài sản bị hư hỏng.
Lực lượng chức năng hướng dẫn 10 người bên trong đã thoát ra ngoài an toàn.
Thông tin ban đầu vào khoảng 3 giờ 35 phút rạng sáng ngày hôm nay.
Người dân phát hiện căn nhà trong hẻm trên đường Tôn Thất Thuyết, phường 15, quận 4.
Xảy ra hỏa hoạn nên đã hô hoán tìm cách dập lửa và báo với cơ quan chức năng.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm.
Đã điều động nhiều phương tiện và cán bộ chiến sĩ từ ba đơn vị xuống hiện trường.
Triển khai chữa cháy cứu người mắc kẹt ở bên trong.
Đến 4 giờ 25 phút đám cháy được dập tắt hoàn toàn và nguyên nhân đang được lực lượng công an điều tra làm rõ.
Vào tối ngày hôm qua, vụ án mạng nghiêm trọng khiến 4 người thương vong xảy ra trên địa bàn.
Phường Trang Hạ, thành phố Tử Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Lực lượng công an tỉnh Bắc Ninh đang tập trung điều tra làm rõ vụ việc.
Theo đó vào khoảng 18 h ngày hôm qua, tại khu Trang Liệt, phường Trang Hạ, thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Vụ án mạng nghiêm trọng đã xảy ra.
Một nam thanh niên dùng dao đâm chém ba người khiến hai nạn nhân nữ tử vong tại chỗ.
Một nạn nhân nam đang đi cấp cứu tại bệnh viện Việt Đức.
Ngay sau khi ra tay sát hại ba người, nam thanh niên tự sát nhưng bất thành, đưa bệnh nhân đi cấp cứu.
Nghi phạm gây án là Huỳnh Ngọc Thiện, chú tại tỉnh Gia Lai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn vừa khởi tố 11 đối tượng đều trú trên địa bàn huyện về hành vi đánh bạc.
Trước đó vào hồi 1 giờ ngày 30 tháng 11, tổ công tác công an huyện Cao Lộc phối hợp với đồn biên phòng Thanh Lòa.
Đã phát hiện bắt quả tang 11 đối tượng đang đánh bạc đều trú tại huyện Cao Lộc.
Tăng vật thu giữ tại chiếu bạc và trên người các đối tượng tổng số tiền trên.
triệu đồng, một bộ bài và một số tăng vật có liên quan.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cao Lộc đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Bùi Văn Phi, chú tỉnh Nam Định, đối tượng truy nã vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Nông bắt giữ sau gần 30 năm lẩn trốn.
Đây là đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk, nay là công an tỉnh Đắk Nông, truy nã về tội giết người.
Theo hồ sơ vụ án, trong quá trình sinh sống tại huyện Đắk Nông, tỉnh Đắk Lắk, nay là thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Bùi Văn Phi có mâu thuẫn với ông Trần Văn Tại, tạm trú trên địa bàn huyện Đắk Nông.
Tối ngày 17 tháng 4 năm 1995, Phi dùng dao đâm chết ông Tại rồi bỏ trốn.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra quyết định truy nã đối với Bùi Văn Phi về tội giết người.
Sau khi gây án, Phi đã sử dụng nhiều tên và họ khác nhau để lẩn trốn ở nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Đến ngày 21 tháng 11 vừa qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Nông đã phối hợp với các đơn vị liên quan bắt giữ Bùi Văn Phi sau gần 30 năm lẩn trốn.
Đội quản lý thị trường số 1 của Quản lý thị trường Tp Hcm phối hợp với công an phường 14, quận 10 tiến hành kiểm tra hàng hóa không có hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ tại hai kho hàng trên địa bàn.
Kho hàng là hai căn nhà nằm tại địa chỉ 43/1 đường Thành Thái, phường 14, quận 10.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện hàng trăm ngàn sản phẩm các loại từ mỹ phẩm đến thực phẩm chức năng.
Các loại sữa cùng hàng trăm đôi giày nhãn hiệu Gucci được xếp đầy trong hai căn nhà 4 tầng.
Theo đội quản lý thị trường số 1 Cục Quản lý thị trường tp hcm, đây là kho hàng có số lượng rất lớn và đa dạng về chủng loại.
Có dấu hiệu nhập lậu, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Hàng có dấu hiệu giả mạo nhãn hiệu và có giá trị nhiều tỷ đồng.
Hiện lực lượng quản lý thị trường tp hcm đã tạm giữ toàn bộ số hàng trên để xác minh, xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Tây Ninh đang tạm giữ một đối tượng về hành vi vận chuyển pháo nổ.
Đối tượng bị bắt cùng tang vật liên quan là hơn 1 tấn pháo.
Qua công tác nắm tình hình vào lúc 1 giờ 10 phút ngày 1 tháng 12.
Tại ấp Tua 2, xã Đồng Khởi, huyện Châu Thành.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, môi trường, công an tỉnh.
Phối hợp cùng Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Tây Ninh và Công an huyện Châu Thành.
Phát hiện đối tượng Lê Xuân Vinh, chú tỉnh Thanh Hóa, tạm trú tỉnh Bình Dương.
Điều khiển xe ô tô tải nghi vận chuyển hàng cấm nên đã cho dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra thì phát hiện trên xe của đối tượng có nhiều loại pháo nổ, tổng trọng lượng hơn 1 tấn.
Bước đầu Lê Xuân Vinh khai nhận toàn bộ số pháo trên đối tượng nhận vận chuyển thuê.
Cho một người lạ tại khu vực biên giới giáp ranh với Campuchia để đem về tiêu thụ.
Với mục tiêu đảm bảo cho nhân dân vui xuân đón Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 an ninh an toàn.
Bảo vệ thành công các sự kiện chính trị quan trọng diễn ra trên địa bàn tỉnh. Ngày.
Ngày 4 tháng 12, Công an tỉnh Hậu Giang tổ chức lễ ra quân cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Công an toàn tỉnh Hậu Giang đã tập trung, chủ động phòng ngừa, kịp thời phát hiện, đấu tranh có hiệu quả.
Với các loại tội phạm, tệ nạn xã hội, làm trong sạch địa bàn.
Trong đó trọng tâm là Festival Quốc tế ngành hàng lúa gạo Việt Nam Hậu Giang năm 2023.
Lễ kỷ niệm 20 năm thành lập tỉnh Hậu Giang, ngày 1 tháng 1 năm 2004, ngày 1 tháng 1 năm 2004.
Các hoạt động chào mừng năm mới, đón xuân vui Tết của nhân dân trên địa bàn.
Công an các đơn vị địa phương cũng tăng cường công tác tuyên truyền.
Nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự, quản lý chặt chẽ vũ khí.
vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, triển khai các biện pháp phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Đồng thời làm tốt công tác nắm tình hình, quản lý chặt địa bàn đối tượng.
Quyết liệt xử lý tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Thưa quý vị, cũng như các quốc gia trên thế giới.
Hiện nay tai nạn giao thông là vấn đề thách thức lớn đối với Việt Nam.
Trong đó học sinh các cấp học là nhóm dễ bị tổn thương trong quá trình tham gia giao thông.
Chính vì vậy, việc tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Cho học sinh trong những năm qua đã liên tục được tổ chức triển khai dưới nhiều hình thức phong phú.
Nhằm trang bị cho học sinh những kiến thức và các kỹ năng cần thiết về an toàn giao thông.
Với mong muốn là xây dựng văn hóa giao thông ngay từ trong.
Trường học. Tham gia giao thông như thế nào?

Học sinh đội mũ bảo hiểm ra sao để được an toàn?
Đâu là kỹ năng đội mũ bảo vệ được bộ não của chính mình khi tham gia giao thông.
Hay đâu là phương tiện giao thông dành cho lứa tuổi học sinh.
Những câu hỏi về an toàn giao thông đã được giải đáp rất tận tình.
Từ các chuyên gia trong buổi sinh hoạt như thế này.
Sau chuyên đề hôm nay thì ngoài những kiến thức.

Con được nhận biết thêm nhiều điều hay về các kiến thức an toàn giao thông và nhiều điều luật hơn.
Sau buổi chuyên đề ngày hôm nay thì con nhận thấy được là.
Những cái vấn đề an toàn giao thông mà như cô trung tá đã nói.
Thì bọn con cần phải chấp hành an toàn giao thông nhiều hơn.
Cũng như con có thể hiểu thêm về những cái vấn đề khi chúng ta tham gia giao thông.
Những tình huống thực tế liên quan đến những vi phạm thường thấy của học sinh khi tham gia giao thông.
Cũng được tái hiện trực quan.
Thông qua đó cũng sẽ tạo điều kiện cho chính các em trải nghiệm và nhập vai.
Vào các tình huống đó.
Kỹ năng được rèn luyện một cách hiệu quả hơn, mang lại hứng thú hơn cho các em.
Chúng tôi đã đưa vào những cái chuyên đề này để thực hiện cho học sinh.
Nhằm để học sinh nâng cao được nhận thức và học tập được những cái kỹ năng.
Những cái kiến thức cơ bản để khi tham gia giao thông.
Nhằm hạn chế cái mức độ tai nạn giao thông xảy ra với học sinh.
Theo ý kiến chủ quan của chúng tôi thì với các con.
Học sinh thì không thể nào mà chúng ta chỉ có một lần giáo dục mà các con nhớ được.
Với giáo dục thì phải thường xuyên và liên tục.
Vì vậy chúng tôi đã trong một năm học, chúng tôi sẽ xây dựng các chuyên đề chung.
Ở ngoài sân trường cho các con, đồng thời là sẽ tuyên truyền thường xuyên.
Trên loa phát thanh của nhà trường và đặc biệt là trong các giờ sinh hoạt lớp.
Thì các thầy cô giáo chủ nhiệm cũng sẽ tiếp tục tuyên truyền giáo dục pháp luật.
Cho các con, đặc biệt là về trật tự an toàn giao thông.
Để các con có một cái ý thức khi tham gia giao thông.
Biết tự bảo vệ mình, bảo vệ những người xung quanh và mang lại sự bình yên cho xã hội.
Thống kê trung bình mỗi năm có tới 2.000 trẻ em thiệt mạng vì tai nạn giao thông.
Một trong số các nguyên nhân dẫn tới sự gia tăng về tai nạn giao thông.
Tại lứa tuổi học sinh, đó là nhận thức của các em chưa được nâng cao.
Vì vậy, giúp học sinh phát triển các kỹ năng nhận diện và đối phó một cách an toàn.
với các tình huống nguy hiểm là nhiệm vụ đặt ra hàng đầu.
Trong công tác giáo dục an toàn giao thông cho học sinh trong nhà trường.
Từng cấp.
Bậc tiểu học hoặc trung học hoặc từng đối tượng.
Thì các nhà trường sẽ có những cái giáo trình riêng.
Bên cạnh đó thì các lực lượng công an, cảnh sát giao thông các địa phương.
Thì cũng phối hợp nhà trường để trang bị cho các em các kiến thức rất cơ bản.
Tùy theo lứa tuổi và trên cơ sở đó thì nó hình thành.
Nên cái ý thức giao thông cho các em từ bé.
Và đến khi các em trưởng thành mà khi ra ngoài hoạt động giao thông.
Thì đây cũng là một cái nội dung rất là tốt.
Phòng tránh và đối phó với những rủi ro về tai nạn giao thông.
Được cụ thể hóa.
Ngay từ việc ký những bản cam kết như thế này.
Đó là lời hứa của mỗi em cùng sự cam kết trách nhiệm của nhà trường.
Và các cơ quan chức năng sẽ luôn đồng hành, hướng dẫn và hỗ trợ.
Để các em có thể đến trường một cách an toàn.
Phổ biến giáo dục pháp luật, trật tự an toàn giao thông.
Thông qua các hoạt động ý nghĩa như vậy.
Để các em được học mà chơi, chơi mà học.
Trở thành những công dân có ý thức tốt và có trách nhiệm khi tham gia giao thông.
Cục Y tế Dự phòng.
Cho biết hiện nay đang trong giai đoạn vào mùa đông xuân.
Thời tiết chuyển mùa, thay đổi thất thường.
Là nguyên nhân xuất hiện và lây lan các bệnh truyền nhiễm.
Nhất là bệnh lây qua đường hô hấp.
Tiềm ẩn nguy cơ bùng phát các dịch bệnh.
Đây cũng là thời điểm nhu cầu giao thương.
Du lịch cuối năm tăng cao.
Là điều kiện thuận lợi cho các tác nhân gây bệnh lây lan.
Có thể làm gia tăng số mắc các bệnh truyền nhiễm.
Cùng với đó, theo Bộ Y tế.
Hiện nay một số nước láng giềng.
Đang gia tăng các trường hợp mắc bệnh cúm A.
H5N1, bệnh hô hấp và covid mười chín.
Vì vậy người dân không được lơ là.
Chủ quan trong phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm.
Để phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm.
Các bệnh lây truyền qua đường hô hấp.
Cục Y tế dự phòng khuyến cáo người dân.
Không chủ quan lơ là và chủ động thực hiện.
Các biện pháp phòng bệnh cá nhân.
Như đeo khẩu trang tại cơ sở y tế.
Trên các phương tiện công cộng.
Và tại các địa điểm tập trung đông người.
Thường xuyên rửa tay bằng xà phòng.
Hoặc dung dịch sát khuẩn tay.
Xúc miệng họng bằng nước xúc miệng.
Tránh đưa tay lên mắt, mũi, miệng.
Che miệng và mũi khi ho hoặc hắt hơi.
Thực hiện tốt vệ sinh môi trường.
Vệ sinh cá nhân, giữ ấm cơ thể.
Luyện tập thể dục thể thao, nâng cao thể trạng.
Người dân thực hiện ăn chín uống chín.
Đảm bảo an toàn thực phẩm.
Trong giết mổ gia súc, gia cầm.
Và chế biến các sản phẩm từ gia súc gia cầm.
Tránh tiếp xúc với người có triệu chứng.
Bệnh hô hấp như ho, sốt, khó thở.
Khi có dấu hiệu mắc bệnh.
Cần đến ngay cơ sở y tế để khám.
Và điều trị kịp thời.